Tối 24 tháng 8 tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước.
Dự khai mạc Ngày hội Văn hóa Thể thao các dân tộc thiểu số miền Trung lần thứ ba năm 2015.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với các bộ ban ngành liên quan tổ chức.
Ngày hội văn hóa các dân tộc miền Trung lần thứ ba tại tỉnh Quảng Nam với chủ đề.
Bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc miền Trung trong thời kỳ đổi mới.
Hội nhập và phát triển bền vững đất nước.
Với sự tham gia của gần 2.000 nghệ nhân, nghệ sĩ, diễn viên, nhạc công, vận động viên quần chúng đến từ 13 tỉnh miền Trung.
Theo ban tổ chức, việc tổ chức ngày hội này nhằm tôn vinh, quảng bá những giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp.
Gìn giữ và phát huy bản sắc văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc miền Trung.
Trong nền văn hóa thống nhất, đa dạng của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Góp phần chăm lo đời sống vật chất.
Tinh thần cho người dân.
Ngày hội văn hóa thể thao các dân tộc thiểu số miền Trung lần này diễn ra từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 8.
Với các hoạt động nổi bật như liên hoan nghệ thuật quần chúng, trình diễn trang phục truyền thống dân tộc.
Trưng bày giới thiệu ẩm thực, văn hóa đặc trưng của các dân tộc.
Trình diễn giới thiệu trích đoạn lễ hội, nghi thức sinh hoạt văn hóa truyền thống dân tộc.
Tại ngày hội còn diễn ra các hoạt động thể thao truyền thống dân tộc như đẩy gậy, kéo co, bắn.